Văn hóa lịch sử, phát huy tinh thần yêu nước, sức mạnh đại đoàn kết dân tộc, đồng thời lan tỏa không khí vui tươi, phấn khởi, cổ vũ động viên cán bộ, đảng viên, các tầng lớp nhân dân, tạo động lực thúc đẩy phong trào thi đua lao động sản xuất, học tập, công tác dịp đầu xuân. Chương trình nghệ thuật Mừng Đảng, Mừng Xuân Giáp Thìn 2024 bao gồm 3 phần chính: Tổ quốc trong trái tim người lính, Xuân chiến sĩ, Vinh quang Công an Nhân dân Việt Nam. Thông qua hình thức hòa nhạc kèn, hát, múa, chương trình giới thiệu đến khán giả gần 20 tác phẩm. Trong đó nhiều tác phẩm ca ngợi quê hương đất nước, người chiến sĩ công an đã đi cùng năm tháng như ca ngợi Tổ quốc, sáng tác nhạc sĩ Hoàng Vân, Đường chúng ta đi, sáng tác nhạc sĩ Huy Du, bài ca Cảnh sát cơ động, sáng tác nhạc sĩ An Thuyên.
Mặc dù trời mưa nhẹ, hàng trăm nghệ sĩ, chiến sĩ của đoàn nghi lễ Công an Nhân dân vẫn biểu diễn gần 2 tiếng đồng hồ, thu hút đông đảo cán bộ chiến sĩ, người dân và du khách đến xem cổ vũ.
Chương trình nghệ thuật Mừng Đảng, Mừng Xuân Giáp Thìn 2024 lần này là sự kiện văn hóa kỷ niệm 94 năm ngày thành lập Đảng, mùng 3 tháng 2 năm 1930, mùng 3 tháng 2 năm 2024, chào mừng kỷ niệm 50 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát cơ động 15 tháng 4 năm 1974, 15 tháng 4 năm 2024.
Nhân dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024, ngày hôm nay, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an và lãnh đạo Công an tỉnh Thừa
Thiên Huế đã đến thăm, động viên và tặng quà Công an xã Phong Hiền và Công an xã Phong Trương, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Thay mặt lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng ghi nhận và đánh giá cao sự cố gắng nỗ lực của Công an xã Phong Hiền và Công an xã Phong Trương thời gian qua.
Cũng như sự quan tâm, tạo điều kiện của cấp ủy chính quyền địa phương đối với lực lượng công an xã.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng yêu cầu công an hai xã phải luôn gần dân, sát dân, lúc dân cần, dân khó có công an.
Đồng thời cần tiếp tục phát huy những kết quả đạt được trong công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Tập thể cán bộ chiến sĩ công an xã phải đoàn kết, đồng lòng, cố gắng vượt qua những khó khăn thử thách.
Để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ giữ gìn an ninh trật tự trên địa bàn, góp phần xây dựng xã ngày càng phát triển.
Nhân dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng gửi lời chúc Tết đến cán bộ, chiến sĩ công an hai xã.
Cùng gia đình năm mới hạnh phúc, an khang thịnh vượng.
Cũng trong dịp này, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã trao tặng 1.000 phần quà trị giá 500 triệu đồng.
Cho các gia đình có hoàn cảnh khó khăn tại hai xã Phong Hiền và Phong Trương, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tại những nơi đến thăm, Thứ trưởng Bộ Công an Lê Quốc Hùng cùng đại diện lãnh đạo Ủy ban Nhân dân huyện Phong Điền.
Và đại diện nhà tài trợ đã ân cần thăm hỏi, tặng quà và chúc bà con nhân dân năm mới bình an, hạnh phúc, gặp nhiều may mắn.
Trước đó vào ngày 3 tháng 2, đoàn công tác của Bộ Công an do Trung tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã đến thăm kiểm tra công tác thường trực chiến đấu bảo đảm an ninh trật tự.
Và chúc Tết đồn biên phòng Xuân Trường, công an xã Xuân Trường, huyện Bảo Lạc, công an xã Thạch Lâm.
Và công an xã Thái Học của huyện Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng.
Tại các nơi đến, sau khi nghe các đơn vị lực lượng vũ trang trên địa bàn hai huyện Bảo Lạc và Bảo Lâm.
Báo cáo khái quát những kết quả nổi bật trong thực hiện nhiệm vụ năm hai nghìn hai mươi.
Và công tác sẵn sàng bảo vệ an ninh an toàn cho người dân vui xuân đón Tết Giáp Thìn năm 2024.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long biểu dương những thành tích các đơn vị đạt được trong thời gian qua.
Đồng thời đề nghị lực lượng công an các xã tiếp tục chủ động nắm chắc tình hình.
Kịp thời tham mưu với cấp ủy chính quyền địa phương về công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Phối hợp với các ban ngành đoàn thể thực hiện hiệu quả công tác phòng ngừa xã hội.
Đẩy mạnh đấu tranh với các loại tội phạm.
Trước mắt, công an các xã nêu cao tinh thần trách nhiệm, bảo đảm an ninh trật tự.
Trong dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn để nhân dân vui xuân đón Tết an toàn, lành mạnh.
Trước thềm năm mới Xuân Giáp Thìn 2024, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đã trao quà Tết.
Tặng công an các xã và đồn biên phòng Xuân Trường.
Và gửi tới toàn thể cán bộ chiến sĩ cùng gia đình lời chúc mừng năm mới sức khỏe, hạnh phúc, thành công.
Cùng ngày, tại hội trường huyện ủy Bảo Lạc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đã chứng kiến.
Các nhà hảo tâm, doanh nghiệp trao hơn 3.000 phần quà Tết cho người có công, gia đình chính sách.
Hộ có hoàn cảnh khó khăn của huyện Nguyên Bình, Bảo Lạc và huyện Bảo Lâm, Cao Bằng.
Với tổng trị giá trên 1,5 tỷ đồng.
Tổng công ty Cổ phần Bảo Minh trao tặng 2.000 xuất quà cho gia đình chính sách.
Người già neo đơn, trẻ mồ côi, người khuyết tật, người có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn huyện Bảo Lâm.
Với tổng trị giá trên 1 tỷ đồng.
Nhân dịp này, đoàn cũng đến thăm tặng quà trường tiểu học Bản Trang, xã Thượng Hà, huyện Bảo Lạc.
Và trường phổ thông dân tộc bán chú tiểu học và trung học cơ sở Thái Học của huyện Bảo Lâm.
Nhân kỷ niệm 94 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, ngày 3 tháng 2 năm 1930, ngày 3 tháng 2 năm 2024.
Và chuẩn bị đón Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Vào sáng nay, đoàn công tác của Đảng ủy Công an Trung ương do Trung tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an.
Cùng các thành viên đã dâng hương dâng hoa viếng anh linh các anh hùng liệt sĩ tại nghĩa trang liệt sĩ quốc gia Vị Xuyên.
Và thăm tặng quà Tết cho các đơn vị trên địa bàn xã Lao Trải, Xín Trải, huyện Vị Xuyên.
Trước tượng đài Tổ quốc ghi công tại nghĩa trang liệt sĩ quốc gia Vị Xuyên.
Với lòng tôn kính biết ơn, đoàn đại biểu đã dâng hương, dâng hoa tưởng niệm tri ân các anh hùng liệt sĩ.
Đã anh dũng hy sinh để bảo vệ nền độc lập tự do của dân tộc, vì hạnh phúc của nhân dân và toàn vẹn lãnh thổ quốc gia.
Tại các nơi đến thăm, tặng quà Tết, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long cùng đoàn công tác đã nghe báo cáo về công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Phát biểu chúc Tết, động viên các đơn vị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đề nghị Công an xã Lao Trải, Xín Trải.
Thực hiện nghiêm nghị quyết 12 của Bộ Chính trị về xây dựng lực lượng công an nhân dân thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Trong tình hình mới, bố trí quỹ đất xây dựng trụ sở, bố trí số lượng công an xã đúng quy định của Bộ Công an.
Thực hiện nghiêm túc, hiệu quả các kết luận của Bộ trưởng Bộ Công an, triển khai đồng bộ, linh hoạt các giải pháp bảo đảm an ninh trật tự.
Phối hợp với các lực lượng, nhất là lực lượng bộ đội biên phòng để nắm chắc tình hình, giải quyết tốt các vấn đề ngay tại cơ sở.
Và trên tuyến biên giới, không để xảy ra vấn đề phức tạp trong nhân dân, chú trọng xây dựng thế trận quốc phòng toàn dân, an ninh nhân dân.
Để phục vụ phát triển kinh tế xã hội. Thực hiện cao điểm phòng chống tội phạm dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024.
Chăm lo chế độ cho cán bộ chiến sĩ, nhân dân để đảm bảo mọi người, mọi nhà đều được đón Tết. Giữ vững tác phong, hình ảnh người công an nhân dân.
Gần gũi, sâu sát cơ sở, đồng thời mong muốn tỉnh Hà Giang tiếp tục quan tâm để lực lượng công an thực sự là lực lượng tinh nhuệ, chính quy, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Tiếp sau đây xin mời quý vị và các bạn cùng điểm lại các hoạt động nổi bật của lãnh đạo Bộ Công an diễn ra trong tuần vừa qua.
tuần qua tại hà nội đại tướng tô lâm ủy viên bộ chính trị
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an đã tiếp ngài Eduardo Manahan Año, Chủ tịch Hội đồng An ninh Quốc gia Philippines.
Hai bên đã trao đổi thẳng thắn, tích cực, thực chất, hiệu quả những vấn đề cùng quan tâm nhằm góp phần thúc đẩy quan hệ hai nước.
Tiếp tục phát triển, thống nhất, phối hợp thúc đẩy một số nội dung, trong đó tăng cường trao đổi đoàn và tiếp xúc cấp cao trên các kênh.
Tăng cường phối hợp giữa các lực lượng chức năng trên biển và quản lý tốt các sự cố trên biển, mở rộng hợp tác về kinh tế số, kinh tế xanh, kinh tế biển.
Ngày 29 tháng 1 tại thành phố Hồ Chí Minh, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi gặp mặt.
Chúc Tết cán bộ công an cấp cao nghỉ hưu nhân dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an luôn trân trọng những ý kiến đóng góp của các đồng chí công an lão thành.
Đối với sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, mong tiếp tục nhận được ý kiến quý báu của các đồng chí.
Để lực lượng công an nhân dân ngày càng trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Ngày 2 tháng 2 tại Hà Nội, Bộ Công an và Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật phối hợp tổ chức lễ giới thiệu cuốn sách.
Đổi mới phương thức lãnh đạo của Đảng đối với Công an Nhân dân, đáp ứng yêu cầu xây dựng lực lượng Công an Nhân dân.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Cuốn sách do Đại tướng, Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an làm chủ biên.
Cuốn sách khẳng định sự nhất quán quan điểm, chủ trương chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Đó là công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân là nhiệm vụ then chốt hàng đầu.
Có ý nghĩa quyết định đối với việc thực hiện thắng lợi sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Công tác xây dựng công an xã thị trấn được quan tâm đẩy mạnh toàn diện.
Các mặt công tác bảo đảm an ninh trật tự của công an xã, thị trấn.
Có sự chuyển biến rõ nét theo hướng chuyên nghiệp hơn, toàn diện hơn.
Khẳng định này được Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh tại hội nghị đánh giá tiến độ thực hiện mục tiêu.
Trong nghị quyết số 12 ngày 25 tháng 7 năm 2022 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Về tiếp tục đẩy mạnh xây dựng công an xã thị trấn đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới vừa diễn ra tại Hà Nội.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị công an các đơn vị địa phương phải quyết liệt thực hiện các mục tiêu chưa hoàn thành.
Trên tinh thần khẩn trương, chặt chẽ, thực chất, hiệu quả.
Kiên quyết ngăn chặn, đẩy lùi, xử lý nghiêm cán bộ đảng viên suy thoái về chính trị tư tưởng đạo đức lối sống.
Biểu hiện tự diễn biến tự chuyển hóa, nâng cao chất lượng sinh hoạt của các cấp ủy trong Công an Nhân dân.
Thực hiện hiệu quả mô hình tri bộ 4 tốt, đảng bộ cơ sở 4 tốt.
Đây là một trong những nhiệm vụ được Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Trưởng ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực, lãng phí, Bộ Công an.
Nhấn mạnh tại hội nghị trực tuyến tổng kết công tác năm 2023.
Và triển khai kế hoạch công tác năm 2024 của Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực lãng phí Bộ Công an.
Tổ chức vào ngày 2 tháng 2 tại Hà Nội.
30 tháng 1, đoàn công tác do.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã đến thăm và tặng hơn 400 phần quà Tết cho nhân dân và cán bộ chiến sĩ tỉnh Sơn La.
Nhân dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024.
Tặng Trung tâm Y tế huyện Phù Yên một xe cứu thương trị giá trên 1,2 tỷ đồng.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã tới thăm tặng quà cán bộ chiến sĩ trạm cảnh sát giao thông Tân Lăng.
Thuộc đội cảnh sát giao thông số 2, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Sơn La.
Đóng quân trên địa bàn huyện Phù Yên và trồng cây lưu niệm tại trụ sở công an huyện Phù Yên.
30 tháng 1, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã dự lễ khánh thành trụ sở làm việc công an xã Nghĩa Trụ, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, việc đầu tư xây dựng trụ sở làm việc Công an xã Nghĩa Trụ.
Thể hiện sự quyết tâm của Bộ Công an, sự tâm huyết, trách nhiệm của cấp ủy chính quyền các cấp.
Sự quyết liệt chủ động của Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh Hưng Yên.
Trong thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị về xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Thưa quý vị, Phòng An ninh Kinh tế Công an thành phố Hải Phòng trước đây là phòng bảo vệ an ninh kinh tế.
Được thành lập theo quyết định số 110 ngày ba tháng 5 năm.
Thực hiện chức năng quản lý nhà nước.
Về an ninh quốc gia và trực tiếp tiến hành các biện pháp bảo vệ an ninh chính trị nội bộ và an ninh kinh tế.
Trong những năm vừa qua, phát huy truyền thống đoàn kết, gương mẫu, đơn vị đã hoàn thành xuất sắc các nhiệm vụ được giao.
Khám phá thành công nhiều chuyên án lớn và góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự trên các mặt kinh tế.
Từ đó tô thắm thêm lá cờ truyền thống của lực lượng an ninh kinh tế thành phố Cảng anh hùng.
Móc nối với đối tượng từ nước ngoài, sử dụng thủ đoạn gọi điện để lừa nạn nhân chuyển tiền.
Che giấu hành tung bằng cách sử dụng sim giác điện thoại, mở nhiều tài khoản ngân hàng để giao dịch chuyển tiền.
Hai đối tượng này đã nhận và chuyển cho đối tượng ở nước ngoài tổng cộng khoảng 3,5 tỷ đồng và hưởng lợi 700 triệu đồng.
Đây là một trong hàng loạt các vụ án sử dụng công nghệ cao để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Được Phòng An ninh Kinh tế Công an thành phố Hải Phòng đưa ra ánh sáng pháp luật trong năm qua.
Chúng tôi cũng đã phát hiện hơn 20 vụ án, vụ việc.
Và liên quan đến lĩnh vực an ninh kinh tế, đặc biệt thì đã khởi tố 4 vụ án hình sự.
Và chuyển sang cơ quan điều tra để khởi tố nhiều vụ việc khác liên quan đến lĩnh vực an ninh kinh tế.
Hải Phòng hiện có 14 khu công nghiệp, khu kinh tế đang hoạt động với 511 dự án FDI.
Tại đây tập trung khoảng 180 người lao động.
Chính vì vậy, trong năm vừa qua, Phòng An ninh Kinh tế đã làm tốt công tác tham mưu.
Giúp lãnh đạo công an thành phố Hải Phòng, các ban ngành địa phương.
Triển khai nhiều kế hoạch pháp luật quan trọng.
Kết nối, công tác trao đổi hợp tác giữa các doanh nghiệp với chính quyền địa phương.
Kịp thời phát hiện, tháo gỡ các khó khăn vướng mắc trong thực tế.
Chúng tôi đã tham mưu tổ chức 3 cuộc đối thoại lắng nghe ý kiến của công nhân và người lao động.
Và các doanh nghiệp, tổ chức 5 cuộc tuyên truyền phổ biến pháp luật cho lãnh đạo và người lao động trong các công nghiệp.
Tập trung đấu tranh phòng chống tội phạm, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật liên quan đến các doanh nghiệp FDI.
Như chuyển giá, trốn thuế, vi phạm pháp luật về môi trường, đầu tư chui, đầu tư núp bóng.
Tiếp tục tham mưu thực hiện các quy chế kế hoạch phối hợp với các sở ban ngành, Ủy ban nhân dân các quận huyện.
Có liên quan đến các doanh nghiệp FDI.
Đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, nâng cao trách nhiệm của chủ doanh nghiệp.
Trong công tác phòng ngừa, bảo đảm an ninh trật tự, an ninh công nhân.
Ghi nhận những thành tích chiến công của lực lượng an ninh kinh tế Công an Hải Phòng.
Đảng, Nhà nước đã tặng thưởng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhất, huân chương chiến công hạng nhất, hạng ba.
Đặc biệt, đơn vị liên tục đạt danh hiệu đơn vị quyết thắng.
Và 7 năm được Chính phủ tặng cờ thi đua xuất sắc.
Tôi rất là may mắn là được lực lượng công an của thành phố Hải Phòng.
The integrated township will be able to provide a full service. Luôn luôn hỗ trợ chúng tôi là cái đơn vị phát triển hạ tầng khu công nghiệp.
Cũng như là các nhà đầu tư để đảm bảo tình hình an ninh trật tự. Năm 2024 dự báo rằng là kinh tế cũng còn khó khăn, thì tập thể đơn vị phòng an ninh kinh tế chúng tôi quyết tâm sẽ hoàn thành xuất sắc.
năm hai nghìn hai mươi bốn dự báo rằng là kinh tế cũng sẽ
Không có tiếng súng đạn, nhưng lại đầy gian truân vất vả.
Người chiến sĩ an ninh kinh tế với một bản lĩnh chính trị vững vàng.
Sự tinh thông về nghiệp vụ.
Họ, những người gác cửa thầm lặng.
Vẫn luôn ngày đêm tạo dựng một môi trường kinh tế minh bạch, lành mạnh.
Thu hút vốn đầu tư để xây dựng một thành phố cảng ngày càng giàu đẹp, văn minh.